Ngày 6 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra kỳ họp lần thứ tư giữa Bộ Quốc phòng.
Hai nước Việt Nam và Campuchia nhằm đánh giá kết quả triển khai thực hiện các dự án, thống nhất.
Phương hướng phối hợp trong thời gian tới. Tại kỳ họp, hai bên đánh giá cao những kết quả.
Đã đạt được theo nội dung biên bản kỳ họp lần thứ ba và việc triển khai thực hiện các dự án.
Bảo đảm chất lượng, kết quả tốt. Đồng thời khẳng định hai bên đã phối hợp chặt chẽ trong việc khảo sát.
Đánh giá thực trạng, đề xuất phương án xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo các đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Việc thiết kế, lập dự toán, báo cáo thẩm định theo đúng quy định. Hai bên thường xuyên trao đổi.
Thống nhất biện pháp để triển khai thực hiện có hiệu quả, tích cực kiểm tra đôn đốc các địa phương.
Triển khai việc xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo đài hữu nghị.
Từ năm 2015 đến nay, Việt Nam đã hỗ trợ phía Campuchia hơn 13 triệu đô la Mỹ để thực hiện 20 dự án.
Xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo đài hữu nghị và sửa chữa nâng cấp trụ sở làm việc.
Của Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.